Và đáng lo ngại hơn, đây không phải là lần đầu tiên những clip như thế này xuất hiện trên mạng xã hội.
Team building được tổ chức ngày một phổ biến với bản chất là chuỗi các hoạt động để các thành viên trong một nhóm, một tổ chức có cơ hội thấu hiểu và gắn kết với nhau hơn.
Thế nhưng không ít trong số đó là những trò chơi thiếu chuẩn mực, không phù hợp với không gian chung.
Sau khi được đăng tải đã tạo ra nhiều tranh cãi.
Đa số ý kiến cho rằng hành động những người phụ nữ lột áo ngực giữa bãi biển để tham gia trò chơi là phản cảm vì đây là bãi tắm công cộng.
Cư dân mạng cho rằng team building là một hoạt động có ý nghĩa, tạo sự đoàn kết, kết nối trong đội nhóm.
Tuy nhiên, thời gian qua, nhiều trò chơi được tổ chức chưa thực sự phù hợp với không gian công cộng, thậm chí là phản cảm và gây ra nhiều ý kiến trái chiều.
Xung quanh có rất nhiều người, có thể có trẻ nhỏ.
Nên rằng những cá nhân tham gia trò chơi không nên lột đồ phản cảm như vậy, có thể tìm những không gian khác riêng tư hơn.
Quan điểm của cá nhân tôi là ai cũng có quyền vui chơi, nhưng cũng phải phù hợp với không gian văn hóa.
Đành rằng ở bãi biển, không ai bắt chúng ta phải ăn mặc kín cổng cao tường, nhưng những hình ảnh đang lan truyền thực sự rất không đẹp mắt.
Team building giờ bị lạm dụng quá mức, biến tướng thành hoạt động khác rồi.
Vừa đợt trước, team building cởi áo ngực ở.
Bãi biển Cửa Lò, giờ lại đến Hạ Long, không hiểu nổi các công ty làm team building kiểu này để làm gì.
Lãnh đạo Ban Tuyên giáo Thành ủy thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh cho biết.
Đang phối hợp với Phòng Văn hóa Thông tin thành phố xác minh những hình ảnh phản cảm nói trên.
Cư dân mạng cho rằng cần phải có những biện pháp quản lý và ngăn chặn những trường hợp tương tự.
Bởi đây không phải là lần đầu tiên những hình ảnh phản cảm khi chơi team building được lan truyền trên mạng xã hội.
Ngày 28 tháng 7 năm 2022, một nhóm phụ nữ chơi team building tại bãi biển Cửa Lò đã lột cả áo ngực để làm vật dụng đựng nước.
Sự việc nhanh chóng gây bão dư luận và chính quyền sở tại đã vào cuộc.
Người tổ chức sự kiện đã bị xử phạt 400.000 đồng do có hành vi gây mất trật tự nơi công cộng.
Cư dân mạng cho rằng việc chính quyền địa phương vào cuộc xác minh, xử lý là cần thiết để không lặp lại những câu chuyện tương tự.
Cần có cái nhìn nghiêm túc về văn hóa team building nơi công cộng.
Điều cốt lõi khi xây dựng chương trình team building phải có kịch bản và phải được kiểm soát của người tổ chức.
Có như vậy mới không phát sinh những trò chơi thiếu văn minh.
Đừng để team building trở thành nỗi ám ảnh.
Vui thôi, đừng vui quá.
Việc xử lý các trường hợp là cần thiết để duy trì văn hóa khi tổ chức team building, đặc biệt là ở nơi công cộng.
Với tính chất là trò chơi tập thể, làm thế nào để duy trì sự tương tác, kết nối, tính giải trí?
Khi tổ chức team building là một vấn đề khó.
Nhưng một khi đã tổ chức thì cũng cần tính đến nhiều yếu tố, tránh phản cảm.
Cần có quy định rõ ràng và giới hạn cho những trò team building.
Một số ý kiến cư dân mạng cũng cho rằng vui chơi ở bãi biển, những người tham gia team building hoàn toàn được ăn mặc mát mẻ.
Chứ không thể ăn mặc kín cổng cao tường.
Tuy nhiên, cũng không thể bỏ qua các yếu tố thuộc về văn hóa ứng xử nơi công cộng.
Để hạn chế tình trạng tổ chức trò chơi tập thể nơi công cộng.
Có nội dung không lành mạnh, phản cảm, mất trật tự nơi công cộng.
Cơ quan chức năng tại địa phương cần quản lý chặt chẽ hơn.
Bạn nghĩ như thế nào về trách nhiệm của chính quyền địa phương với những giải pháp cần thiết?
Cũng như ý thức của từng cá nhân khi tham gia team building.
Hãy chia sẻ và để lại bình luận trên fanpage Truyền hình Công.